Đĩnh Chi vào chợ An Cư. Cho đến thời điểm hiện tại đã vận động 27 hộ di rời vào chợ, chỉ còn 2 hộ chưa chịu di rời, trong đó có hộ của bà Nguyễn Thị Hồng Thắm.
Những hộ này đã viện lý do là vào chợ sẽ khó kinh doanh.
Khi lực lượng chức năng đến tuyên truyền làm trật tự còn có lời lẽ xúc phạm chống đối.
Vào ngày 28 tháng 8, trong lúc lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại sạp bán đồ của bà Thắm.
Bà Tăng Trí Liễu, chú tại phường An Cư đến đây mua đồ và đã có lời lẽ không hay với lực lượng chức năng.
Khi đó trưởng công an phường đến nhắc nhở thì đã bị bà Liễu tấn công, thậm chí là la hét, gây náo động và mất an ninh trật tự, khiến đông người đến xem.
Chủ tịch UBND phường An Cư khẳng định là toàn bộ hình ảnh hiện nay có được không có hình ảnh nào thể hiện công an đánh người dân.
Thông tin đưa ra là không đúng sự thật, làm mất uy tín của các ban ngành đoàn thể phường cũng như ảnh hưởng đến hình ảnh của lực lượng công an.
Hiện các cơ quan chức năng đang làm rõ để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp này đã thực hiện chót lọt hơn chục vụ trộm cắp trên địa bàn huyện Thanh Thủy và các huyện Thanh Sơn, Tam Nông của tỉnh Phú Thọ.
Công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ đã xác lập chuyên án đấu tranh và nhanh chóng làm rõ đối tượng gây ra nhiều vụ trộm nói trên.
Dạng sáng ngày 6 tháng 8, gia đình bà Phạm Thị Vịnh ở thị trấn Thanh Thủy, huyện Thanh Thủy đã bị kẻ gian trộm cắp chiếc xe máy.
Bà Vịnh cho biết tối ngày 5 tháng 8, bà dựng xe ở ngoài sân, chìa khóa xe vào khóa cổng để tại bàn nước cũng gần với chiếc xe bị mất cắp.
Sáng ra thấy chiếc xe đã không cánh mà bay.
Trước đó vào đêm ngày 13 tháng 4, bà Nguyễn Thị Hải, chú ở xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy, để chiếc xe máy ở sân của gia đình.
Đến rạng sáng ngày 14 tháng 4, bà Hải dậy đi làm thì phát hiện chiếc xe của mình đã mất, túi xách và chiếc điện thoại di động vứt ở cổng.
Em là buổi tối, xong mà em đi ngủ em thấy có lướt một hình bóng đi qua cửa sổ ấy. Em hốt vào thì em đi ngủ luôn. Em tưởng là ma, em lắm đêm nghĩ là mình ảo tưởng. Lúc em nhìn phát hiện ra cái bóng là khoảng 12 giờ. Còn lúc buổi sáng là khoảng tầm hơn 6 giờ. Mẹ em đi vào phòng kêu mất xe ạ. Em không nghĩ là mất xe, tại vì em không nghĩ là ở xóm mình lại xảy ra vụ việc.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Công an huyện Thanh Thủy, từ tháng 4 năm 2019 đến nay, trên địa bàn huyện Thanh Thủy liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp xe máy.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tráng, sinh năm 1992, ở khu 2, xã Sơn Thủy, huyện Thanh Thủy, là đối tượng gây án.
Đồng thời làm rõ thêm được hai đối tượng tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có là Trần Quốc Anh ở quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, Nguyễn Cảnh Toàn ở huyện Đô Lương, Nghệ An. Phương thức thủ đoạn của tôi là thường đột nhập vào những nhà dân.